Thưa quý vị và các bạn, thời điểm những tháng cuối năm, tình hình cháy nổ dự báo tiếp tục có diễn biến phức tạp, đặc biệt là trong khu dân cư.
Đối với loại hình nhà ở, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, cơ sở sản xuất, lực lượng công an tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn, kịp thời phát hiện các vi phạm.
Cùng với đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, duy trì thực chất hiệu quả các mô hình an toàn phòng cháy chữa cháy, nâng cao ý thức và kỹ năng của người dân, người đứng đầu các cơ sở, phòng ngừa không để cháy nổ xảy ra.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này. Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Ngày 29 tháng 11, tại xưởng sản xuất thuốc thú y thuộc cụm công nghiệp Liên Phương.
Huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội xảy ra cháy.
Bốn xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ được điều động đến hiện trường.
Lực lượng chức năng kịp thời triển khai chữa cháy, ngăn chặn cháy lan sang các nhà xưởng lân cận.
Cứu ba nạn nhân và hướng dẫn một người mắc kẹt trong đám cháy ra bên ngoài an toàn, bàn giao cho lực lượng y tế.
Cũng tại Hà Nội, vào sáng ngày 30 tháng 11, cháy xảy ra tại một căn nhà dạng ống 5 tầng ở quận Đống Đa.
Đám cháy xuất phát tại tầng 3 của ngôi nhà với chất cháy chủ yếu là bàn ghế gỗ, giấy và các vật dụng gia đình.
Đám cháy bốc lên nhiều khói khí độc.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy kịp thời có mặt cứu an toàn hai nạn nhân mắc kẹt trong căn nhà.
Cháy nổ tiếp tục có diễn biến phức tạp tại nhà dân.
Một nhà dân trong ngõ 132 Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cũng vừa xảy ra cháy.
Đây là nhà ở kết hợp kinh doanh quần áo nên có nhiều vật liệu dễ cháy và nhiều khói.
Thời điểm xảy ra cháy, trong nhà có 5 người.
Khi phát hiện cháy, chủ nhà đã mở cửa ban công tầng 2 cùng các thành viên trong gia đình tự thoát nạn ra ngoài thành công.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó đã kịp thời hướng dẫn ba người dân nhà bên cạnh thoát ra bên ngoài theo cầu thang bộ.
Đám cháy được nhanh chóng khống chế, ngăn không để cháy lan và không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn, những vụ việc rất cụ thể cho thấy khi có kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
Chủ động mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Người dân hoàn toàn có thể tự thoát ra trong các đám cháy, không để thương vong xảy ra.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn, duy trì thực chất hiệu quả các mô hình, cách làm sáng tạo, khuyến khích người dân trang bị bình chữa cháy.
Để khi cháy nổ xảy ra có thể xử lý hiệu quả ngay từ lúc ban đầu.
Nhà tôi có bình chữa cháy, một trong những phong trào đang được lan tỏa.
Tại các địa phương trên toàn quốc.
Mỗi hộ gia đình chủ động trang bị ít nhất một bình chữa cháy xách tay.
Việc làm tuy đơn giản nhưng khi phát sinh cháy có thể xử lý hiệu quả lúc ban đầu, ngăn cháy lan cháy lớn.
Đặc biệt, đối với những hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Việc trang bị bình chữa cháy lại càng cần thiết.
Mặt hàng của chúng tôi là có thể cháy ra bất cứ lúc nào.
Nên là chúng tôi có bình phòng cháy chữa cháy và tất cả dụng cụ như kìm và búa.
Để chúng tôi phá.
Dùng kìm búa để phá các cửa và dùng bình xịt để xịt những chỗ cháy.
Phải có các cái buổi sinh hoạt thường xuyên để duy trì cái sự gắn kết.
Việc thứ hai nữa là phối kết hợp với các lực lượng, chẳng hạn như là công an địa phương, công an phường.
Thường xuyên có các cái buổi tập huấn để cập nhật về kiến thức.
Cũng như là các kỹ năng sử dụng cái biện pháp phòng cháy chữa cháy, các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Thì tôi nghĩ rằng cái việc đấy mới duy trì được lâu dài.
Đổi vũ khí vật liệu nổ lấy bình chữa cháy.
Đây cũng là một cách làm rất sáng tạo của Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Vừa khuyến khích người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, súng tự chế.
lại vừa tăng độ phủ trang bị bình chữa cháy trong khu dân cư.
Thiết thực như vậy nên chương trình này được người dân địa phương rất hưởng ứng.
Tiến tới nhân rộng đến 100% các xã phường trên địa bàn thành phố.
Đó thì đã góp.
Cái phần nâng cao cái ý thức của người dân trong cái việc là phòng ngừa.
Đối với cái tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Đồng thời với việc ý thức trong cái việc là phòng cháy chữa cháy trong quần chúng nhân dân.
Thì trong thời gian tới thì công an thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo các cái đội nghiệp vụ.
Công an phường xã để nhân rộng cái mô hình này.
Để mà góp phần vừa trang bị bình chữa cháy phòng chống cháy nổ trong nhân dân.
Và vừa thu được những cái vũ khí vật liệu nổ đang tàng trữ trong nhân dân.
Để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự chung trên địa bàn thành phố.
Phong trào nhà tôi có bình chữa cháy cũng đã được xây dựng.
Duy trì rất hiệu quả tại các địa bàn miền núi, vùng sâu, vùng xa còn gặp nhiều khó khăn.
Xã vùng ba Bon Phẳng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La với 8 bản.
Gần 1.500 hộ và 6.200 nhân khẩu.
Trong đó có 3 trường học và một số doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Với nguy cơ cháy nổ luôn tiềm ẩn, lực lượng công an cơ sở đã thường xuyên tuyên truyền công tác phòng cháy chữa cháy tới bà con.
Vận động xây dựng tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, trang bị bình chữa cháy trong mỗi gia đình.
Chính quyền địa phương, lực lượng công an cũng huy động nhiều nguồn lực hỗ trợ trang bị bình chữa cháy cho các hộ nghèo.
Vận động người thân gia đình để sử dụng cái bình chữa cháy cho nó hiệu quả.
Để không có cái vụ đám cháy xảy ra trong hộ gia đình cũng như trong địa bàn, trong bản.
Cấp ủy lãnh đạo công an huyện cùng các đồng chí ở đội cảnh sát quản lý hành chính.
Cũng như là công an các xã thị trấn sẽ mở rộng cái chương trình trang sắm rồi.
Quyên góp ủng hộ bình chữa cháy cho các hộ gia đình là thuộc diện hộ nghèo trên địa bàn toàn huyện.
Và đây cũng là một cái hoạt động có coi như là một nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an trong thời gian cuối năm.
Thôn A Trong, xã Trơm, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù cuộc sống của bà con đồng bào còn khó khăn.
Nhưng tất cả 38 hộ gia đình tại đây đều trang bị ít nhất một bình chữa cháy xách tay trong nhà.
Có đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, có tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng trong khu dân cư và có bình chữa cháy trong nhà.
Nhiều vụ cháy xảy ra thời gian qua đã được người dân tự xử lý, dập tắt kịp thời.
Không để xảy ra thiệt hại nghiêm trọng, đặc biệt là thương vong về người.
nhiều hộ cháy xảy ra thời gian qua đã được người dân tự xử lý dập tắt kịp thời
không để xảy ra thiệt hại nghiêm trọng đặc biệt là thương vong về người

Thoát nạn khi mà xảy ra sự cố. Với địa bàn vùng cao biên giới như Tây Giang, đồng bào có tập quán dựng nhà bằng vật liệu dễ cháy như tranh, nứa. Hơn nữa, vùng núi cao thời tiết lạnh về đêm nên người dân thường đốt lửa sưởi ấm, do đó dễ dẫn đến cháy. Bởi vậy, mô hình.

không để xảy ra thiệt hại nghiêm trọng đặc biệt là thương vong về người
nhiều hộ cháy xảy ra thời gian qua đã được người dân tự xử lý dập tắt kịp thời
không để xảy ra thiệt hại nghiêm trọng đặc biệt là thương vong về người
nhiều hộ cháy xảy ra thời gian qua đã được người dân tự xử lý dập tắt kịp thời
không để xảy ra thiệt hại nghiêm trọng đặc biệt là thương vong về người

khi có cháy nhanh chóng thoát ra thang bộ hoặc lưới thoát khẩn cấp để ra ngoài

Khi xảy ra cháy đối với loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh. Giải pháp và kỹ năng thoát nạn khi có cháy nổ. Không được để hàng hóa, chất cháy trên lối ra, cầu thang bộ hoặc liền kề với lối ra, cầu thang thoát nạn. Khi có cháy, nhanh chóng thoát ra thang bộ hoặc lối thoát khẩn cấp để ra ngoài. Khi cháy tại tầng 1, cần thoát ngay qua.
Cửa chính hoặc cửa phụ, cửa ngách nếu có. Cửa ra ngoài tại tầng 1 nên dùng cửa bản lề mở theo chiều lối thoát, hạn chế lắp đặt cửa trượt, cửa cuốn, quy định nơi để chìa khóa, dụng cụ phá dỡ trong nhà để kịp thời mở cửa khi xảy ra cháy nổ.
Trường hợp dùng cửa cuốn thì nên có thêm cửa ngách, cần có bộ lưu điện và bộ tời bằng tay để mở khi mất điện hoặc động cơ bị hỏng.
Khi cháy tại tầng 2 trở lên, cần chạy vào thang bộ. Nếu thang bộ bị nhiễm khói thì tìm lối thoát khẩn cấp ra ban công, lô ra, cửa sổ hoặc lối sang nhà kế bên.
Nếu lô ra, ban công có lắp lồng sắt, cần có cửa thoát nạn và thang sắt bên ngoài, hoặc trang bị ống tụt, thang dây, dây hạ chậm lắp vào thành ban công, lô ra, đảm bảo chắc chắn. Nếu cửa ở lồng sắt có khóa thì cần để chìa khóa nơi quy định.
Khi cháy ở tầng 4 hoặc 5 liền kề tầng mái, nếu thang bộ bị nhiễm khói không thể chạy xuống, đồng thời không ra được ban công, lô ra thì cần chạy lên mái. Tại tầng mái phải có cửa ra. Trường hợp cửa ra có khóa thì phải để chìa khóa nơi dễ thấy và có dụng cụ để cắt phá khóa khi có cháy. Sau đó từ mái thoát sang nhà bên.
Trang bị các phương tiện chữa cháy. Mỗi tầng có 1 đến 2 bình chữa cháy, dụng cụ phá dỡ, xô nước, chăn chiên và mặt nạ phòng độc để nơi quy định.
Trang bị hệ thống cảnh báo cháy sớm cho các phòng để khi có cháy sẽ phát ra tiếng kêu và đưa tín hiệu về điện thoại cho gia chủ biết. Việc trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy sẽ giúp ngăn ngừa nguy cơ xảy ra cháy lan, cháy lớn.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Alo 114 tuần này cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.